Với hơn 2.800 hộ đồng bào Công giáo, những năm qua đồng bào Công giáo huyện Tiên Lãng đã luôn đẩy mạnh phát triển kinh tế, xây dựng đời sống ấm no hạnh phúc, góp phần phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Đồng bào Công giáo huyện Tiên Lãng đã có nhiều bước phát triển trong chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi, đời sống kinh tế ngày một nâng lên.
Đến nay, toàn huyện có hàng trăm hộ Công giáo làm kinh tế giỏi, mức thu nhập một năm từ vài trăm triệu đồng đến hàng tỷ đồng.
Cùng với việc tập trung phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập, đồng bào Công giáo các địa phương còn tích cực tham gia các hoạt động văn hóa xã hội.
Những ngày này, bà con các giáo xứ đang nô nức chuẩn bị lễ Giáng sinh, một trong những ngày lễ lớn đối với người theo đạo Thiên Chúa.
Công tác chuẩn bị trong giáo xứ là rất là sôi động. Hàng ngày có đến 20, có hôm là 15 20 người đến tham gia đóng góp ngày công để xây dựng. Ngay từ đầu thì cái đề tài là Giêsu ban tặng tình yêu, chính vì vậy mà tất cả mọi người cũng nhận cái quà tình yêu của Chúa Giêsu và ban tặng cái tình yêu của mình cho người khác bằng các cái hành động cụ thể là tham gia công việc trong giáo xứ và tham gia xây dựng các hội đoàn trong giáo xứ.
Đến nay thì giáo xứ đã cơ bản hoàn tất công tác chuẩn bị để chuẩn bị đón.

Với tinh thần kính Chúa yêu nước, đoàn kết dân tộc, ngay từ đầu tháng 12, bà con giáo dân các xứ họ giáo đã góp công góp của trang hoàng khắp các xứ họ giáo.
Nhiều hoạt động thiết thực phục vụ trong đêm Giáng sinh được dàn dựng với các ca khúc ca ngợi tình yêu Thiên Chúa và tình yêu con người.
Noel năm nay của giáo xứ Xuân Hòa cũng rất là sôi động. Ngoài những công tác chuẩn bị cho ngày lễ đại lễ Giáng sinh của hai Thiên Chúa xuống thế làm người.
Trang hoàng nhà thờ rồi trang trí, bài trí cách này cách khác, lấy tinh thần của chủ đề.
Đối với Noel năm nay của giáo xứ Hòa chúng tôi là Chúa Giêsu quà tặng tình yêu.
Mỗi một người cố gắng làm một công việc thiện và nó rất là cụ thể.
Đó là những cái người xung quanh của chúng ta, ví dụ như là làm sạch môi trường, rồi sống hài hòa tốt đẹp hơn.
Bên cạnh đó thì giáo xứ cũng có chủ trương là cũng quan tâm đến những người khó.
Khăn, chúng tôi sẽ có một số những phần quà tuy nó không có nhiều.
Nhưng mà nó cũng nói lên tấm lòng của chúng tôi và dành cho những người có những hoàn cảnh không được may mắn.
Với tinh thần sống tốt đời đẹp đạo, kính Chúa yêu nước, hiện nay 100% các xứ họ giáo ở Tiên Lãng.
Đều tích cực tham gia phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Xây dựng mối đoàn kết lương giáo, giúp nhau phát triển kinh tế gia đình, nâng cao thu nhập và chất lượng cuộc sống.